Gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2019, gấp 4 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Đó là tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công của quý I năm nay của thành phố Đà Nẵng.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố thì do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Hầu hết các hoạt động phát triển kinh tế xã hội của thành phố đều bị đình trệ.
Thế nhưng việc giải ngân vốn đầu tư công hiệu quả đã góp phần tạo động lực.
Cho kinh tế xã hội của địa phương phục hồi và phát triển.
Và để làm được như vậy thì nhiều giải pháp thiết thực đã được thành phố Đà Nẵng thực hiện.
Dự án trạm xử lý nước thải Ngũ Hành Sơn có tổng vốn đầu tư hơn 275 tỷ đồng.
Đây là dự án trọng điểm của thành phố Đà Nẵng nhằm giải quyết tình trạng nước thải.
Chảy tràn ra biển, gây ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng đến hoạt động du lịch.
Để bảo đảm tiến độ thi công, thời gian qua Ban Quản lý Hạ tầng Giao thông thành phố.
Chủ đầu tư dự án đã chủ động đẩy nhanh các thủ tục, bố trí nguồn vốn hỗ trợ nhà thầu kịp thời.
Qua đó dự kiến đến tháng 5, trạm sẽ bắt đầu vận hành xử lý sơ bộ. Để đạt được tiến độ như hiện nay là cũng nhờ được cái sự quan tâm của thành phố rồi của chủ đầu tư, thì tiến độ giải ngân là rất là phù hợp và đáp ứng được cái nhu cầu của nhà thầu để mua vật tư, vật liệu, máy móc thiết bị và nhân công.
Để triển khai công tác thi công. Tính đến hết tháng 4, thành phố Đà Nẵng đã giải ngân gần 1.855 tỷ đồng.
Đạt 15% kế hoạch, gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Để đạt được kết quả như vậy, nhiều giải pháp đã được thực hiện.
Trong đó, Kho bạc Nhà nước Đà Nẵng đặc biệt chú trọng tham mưu các cơ quan, đơn vị liên quan.
Để nhanh xử lý các hồ sơ cần thiết theo đúng quy định.
Qua đó đã giảm được thời gian xử lý thủ tục giải ngân vốn cho các chủ đầu tư.
Từ 3 ngày xuống còn từ 1 đến 2 ngày.
Việc giải ngân vốn đền bù giải phóng mặt bằng.
Cái thứ ba nữa là chúng tôi theo dõi, đôn đốc các chủ đầu tư, các ban quản lý dự án.
Là kịp thời thanh toán các vốn tạm ứng tại kho bạc nhà nước.
Nhằm đảm bảo cái việc sử dụng vốn của nhà nước nó có hiệu quả và đúng cái mục đích.
Theo Sở Kế hoạch và Đầu tư, trong năm nay, thành phố Đà Nẵng đã bố trí tổng số vốn.
Hơn 12.370 tỷ đồng, đầu tư cho 536 dự án, trong đó có đến 43 dự án động lực trọng điểm.
Để xây dựng và phát triển Đà Nẵng.
Vì vậy, tiếp tục bảo đảm giải ngân nguồn vốn đầu tư công hiệu quả.
Là một trong những giải pháp phục hồi kinh tế do ảnh hưởng bởi dịch bệnh được Đà Nẵng đề ra.
Tập trung ban hành các giải pháp quyết liệt, tập trung chỉ đạo các tháo gỡ các khó khăn vướng mắc.
Và đẩy nhanh công tác giải phóng mặt bằng, tiến hành phân cấp mạnh.
Rà soát các giải pháp để mà đẩy nhanh tiến độ các công trình động lực và trọng điểm của thành phố.
Và làm tốt công tác chuẩn bị đầu tư.
Theo các chuyên gia kinh tế, vốn đầu tư công hiện chiếm khoảng 25% tổng vốn đầu tư toàn xã hội.
Do đó, song song với việc kiểm soát dịch bệnh, việc đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công hiệu quả.
Chính là bàn đạp quan trọng để tạo động lực thúc đẩy nhịp độ tăng trưởng.
Phát triển kinh tế của các địa phương, nhất là tại những đô thị lớn, đô thị động lực của khu vực.